Với chủ đề phát thanh với công cuộc đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Tối qua, Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An tổ chức khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13 năm 2000.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đại diện một số bộ ban ngành trung ương đến dự.
Trong liên hoan đợt này, ban tổ chức nhận được 257 tác phẩm thuộc 5 thể loại tham gia dự thi.
Bao gồm chương trình trực tiếp, phóng sự, chương trình tổng hợp, chương trình tiếng dân tộc, câu chuyện truyền thanh.
Sau vòng sơ khảo, 216 tác phẩm đã lọt vào vòng chung khảo tổ chức tại tỉnh Nghệ An.
Trong đó có 31 chương trình tiếng dân tộc, 33 câu chuyện truyền thanh, 65 phóng sự, 53 chương trình tổng hợp và 34 chương trình trực tiếp.
Phát biểu tại khai mạc liên hoan, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Khai mạc Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 13 năm 2018.
Đúng vào dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh có ý nghĩa hết sức to lớn.
Đồng thời một lần nữa khẳng định vai trò, trách nhiệm của những người báo nói đối với sự phát triển của đất nước.
Nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã trao tặng hệ thống trang âm.
Truyền thanh cho khu di tích Kim Liên.
Món quà gồm hệ thống thiết bị trang âm, truyền thanh hiện đại, phục vụ bà con nhân dân, du khách khi về với khu di tích.
liên hoa sẽ kết thúc vào ngày năm tháng năm năm hai nghìn mười tám tại nhà văn hóa lao động tỉnh nghệ an
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo